Sau nhiều nỗ lực nhưng không thu được kết quả, mới đây người dân ở làng Thanh Lương 2 và chính quyền địa phương phường Hương Xuân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã cùng góp công góp của để làm chiếc cầu tre bắc qua một nhánh của sông Bồ nhằm lập phòng tuyến ngăn chặn những đoàn tàu, đoàn thuyền từ hạ du lên phía thượng nguồn để khai thác cát trái phép.
Trước khi làm cầu, người dân trong làng cũng đã thử qua nhiều cách để chống trộm cát như huy động dân làng ra đuổi đẩy.
Cắm cọc tre dọc sông, thả vật cản ở mép nước nhưng hiệu quả không cao.
Dù bắt được một số tàu thuyền giao cho chính quyền xử phạt nhưng kết quả vẫn không giữ được đất ven sông.
Ruộng vườn, hoa màu dọc sông của người dân lần lượt sụp đổ, cuốn theo dòng nước.
Còn là cái số diện tích đất ở đây, hoa màu ở đây không nghe trả lời chi cho dân biết cả, cho nên dân rất quá bất bình. Chiếc cầu mới được làm nối bờ ra đến cồn đất giữa sông, vừa để tiện việc qua lại sản xuất nông nghiệp.
Vừa để ngăn những chiếc tàu, thuyền từ hạ du ngược dòng sông Bồ để trộm cát.
Trước sự quyết liệt của người dân, chính quyền phường Hương Xuân cũng đã trích một phần kinh phí giúp người dân làm cầu.

Từ ngày có cầu, tình trạng trộm cát trên nhánh sông này đã giảm hẳn.
Điều này đã giúp người dân yên tâm sinh sống, sản xuất trên chính mảnh đất của mình.
Đáng mừng hơn, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thừa Thiên Huế đã kết luận.
Chiếc cầu tre này không ảnh hưởng đến việc đi lại trên sông.
Vì nó nằm trên nhánh phụ của sông Bồ, khoảng cách giữa các chân cầu và chiều cao của cầu.
Vẫn đủ để đảm bảo cho các phương tiện ghe thuyền của người dân đi lại.